Lực lượng biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Hương Khê vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển gần 100 kg pháo nổ trái phép.
Theo đó, vào ngày 6 tháng 5 năm 2018, tại khu vực cầu La Khê thuộc địa bàn xã Hương Trạch, huyện Hương Khê.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Hương Khê bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Tý.
Sinh năm 1969, quê quán thôn Tân Đức Ba, xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khi đối tượng đang chuẩn bị vác hàng giao bán. Tang vật thu giữ được gồm 69 hộp pháo nổ có trọng lượng 96 kg.
Được đựng trong hai thùng các tông màu vàng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Tý khai nhận đã vận chuyển thuê số pháo trên cho một người lạ.
Tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Tuyên Quang với tiền công 30 đồng một hộp.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.